Chiều tối ngày hôm qua, sau buổi đi ngoại khóa và ăn tối tại một cơ sở ăn uống trên địa bàn thị trấn Nông Trường Mộc Châu.
Em là học sinh lớp 4 của trường tiểu học Mộc Ly, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, có biểu hiện đau bụng, buồn nôn và nôn, được gia đình đưa vào bệnh viện đa khoa Mộc Châu cấp cứu.
Sau khi nhập viện, qua đánh giá ban đầu, các trường hợp được chẩn đoán là nhiễm trùng, nhiễm độc do ăn uống.
Hiện tại tình trạng toàn bộ 40 em học sinh ổn định, 37 trường hợp đã cho về nhà trong đêm.
Các trường hợp còn lại đang tiếp tục theo dõi và điều trị tiếp.
Sau khi xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm, lãnh đạo huyện Mộc Châu đã đến động viên các em học sinh và chỉ đạo các cơ quan chức năng lấy mẫu thực phẩm xác định nguyên nhân vụ việc.